Làm giá đỡ cho cây, các trường học cũng đã làm việc với công ty cây xanh, tổ chức triển khai rà soát.
Cắt tỉa những cành khô, cành mục để tránh gãy đổ, đặc biệt là trong mùa mưa bão sắp tới.
Đồng thời tổ chức kiểm tra định kỳ và lập hồ sơ theo dõi cây xanh.
Vừa đảm bảo an toàn, vừa bảo vệ cảnh quan trường học.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24/7 từ trường quay phía Nam. Đại Duy xin kính chào tất cả quý vị. Thưa quý vị, đêm 4 tháng 6, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an.
Tỉnh Bạc Liêu đã bất ngờ kiểm tra và bắt quả tang hai đôi nam nữ đang thực hiện hành vi mua bán dâm tại một tiệm massage trên địa bàn của thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu thì bị lực lượng chức năng kiểm tra và phát hiện. Theo đó, khoảng 21 giờ ngày 4 tháng 6, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bạc Liêu phối hợp với đội kiểm.
Tra liên ngành 178 tỉnh Bạc Liêu tiến hành kiểm tra một cơ sở massage trên địa bàn khóm 3.
Phường Láng Tròn, thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu do Nguyễn Ngọc Hiếu sinh năm 1984 làm chủ.
Quá trình kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện tại phòng số 7 và số 11.
Có hai đôi nam nữ đang thực hiện hành vi mua bán dâm.
Bước đầu hai nhân viên nữ khai nhận mức giá mỗi lần bán dâm là 500.000 đồng.
Đoàn kiểm tra đã tiến hành lập biên bản và bàn giao cho cơ quan công an.
Tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý.
Xin được chuyển sang một thông tin khác. Vào lúc 2 giờ sáng ngày 5 tháng 6 năm 2000.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Công an tỉnh Long An.
Đã phối hợp cùng với phòng cảnh sát giao thông và công an xã An Thạnh, huyện Bến Lức.
Phát hiện một xà lan đang có hành vi hút cát trái phép từ lòng sông Vàm Cỏ Đông.
Tại đoạn sông Vàm Cỏ Đông thuộc địa phận ấp 2 xã An Thạnh, huyện Bến Lức, tỉnh Long An.
Cách cầu Bến Lức khoảng 7 km, hướng Đức Hòa Bến Lức.
Khi cơ quan chức năng kiểm tra xà lan mang biển kiểm soát LA 05300 có 5 đối tượng.
Gồm Nguyễn Thanh Phương sinh năm 1987, Ngô Văn Níu sinh năm 1986, Ngô Văn Được sinh năm 1990.
Phạm Quốc Khánh sinh năm 1987 và Võ Văn Phi sinh năm 1981.
Cùng ngụ ấp Tây, xã Long Hữu Tây, huyện Cần Đước, tỉnh Long An.
Các đối tượng trên không xuất trình được giấy phép khai thác khoáng sản do cơ quan nhà nước có thẩm quyền cấp.
Tại hiện trường có nhiều phương tiện ống bơm hút cát nên tiến hành lập biên bản.
Và yêu cầu đưa xà lan và tan vật về cơ quan công an để làm rõ.
Qua kiểm đếm trên xà lan, lực lượng chức năng xác định có khoảng gần 120 mét khối cát.
Bước đầu các đối tượng khai nhận số lượng cát này được khai thác trái phép trong đêm trên sông Vàm Cỏ Đông.
Và chỉ là người làm thuê cho người khác.
Hiện phòng điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu công an tỉnh Long An.
Đã tạm giữ xà lan các phương tiện khai thác cát trái phép và tan vật.
Để tiếp tục xác minh điều tra làm rõ xử lý theo quy định.
Thưa quý vị, từ đầu năm 2020 cho đến nay thì trên địa bàn của tỉnh Long An.
Đã xảy ra một số vụ án giết người có nguyên nhân xuất phát từ mâu thuẫn ghen tuông.
Trong cuộc sống hôn nhân gia đình.
Thực trạng trên là hồi chuông báo động về cách hành xử bạo lực.
Những mâu thuẫn không được giải quyết kịp thời trong cuộc sống.
Và hiện cơ quan cảnh sát điều tra của công an tỉnh Long An đang tích cực điều tra.
Và hoàn tất thủ tục đề nghị truy tố trước pháp luật hai kẻ giết người.
Trong hai vụ án mạng xuất phát từ mâu thuẫn ghen tuông.
Theo đó, ngày 3 tháng 4 năm 2020, Công an huyện Đức Hòa nhận được tin báo.
Tại ấp 3B xã Hữu Thạnh, huyện Đức Hòa xảy ra một vụ giết người.
Các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh phối hợp công an huyện Đức Hòa điều tra làm rõ.
Qua công tác điều tra, cơ quan chức năng xác định nguyên nhân vụ án bắt nguồn từ việc.
Đối tượng Quỳnh Văn Hồng, ngụ ấp 3B, xã Hữu Thạnh, huyện Đức Hòa.
Ngụ tỉnh Bình Thuận sống chung như vợ chồng từ năm 2010 tại nhà Hồng.
Khoảng đầu tháng 3 năm 2020, Hồng nghi ngờ chị L có quan hệ tình cảm với người đàn ông khác.
Nên xảy ra mâu thuẫn cãi nhau.
Chị L bỏ đi thuê nhà trọ để đi làm công nhân.
Vào ngày 2 tháng 4 năm 2020, Hồng chở chị L về nhà và tiếp tục năn nỉ vợ đừng bỏ đi.
Nhưng không có kết quả.
Đến 4 giờ sáng ngày 3 tháng 4 năm 2020, trong lúc chị L đang nằm ngủ.
Tên Hồng lấy cây rựa chém liên tiếp vào đầu và cổ làm chị L tử vong.
Tương tự với vụ án trên, Đường Thanh Tòng và chị D cùng ngụ huyện Hòa Bình.
Tỉnh Bạc Liêu.
Kết hôn với nhau năm 2003 và sinh được hai con gái.
Khoảng tháng 2 năm 2020, vợ chồng Tòng đến thuê nhà trọ tại ấp Bình Tiền 2.
Xã Đức Hòa Hạ, huyện Đức Hòa đi làm công nhân.
Sau đó Tòng phát hiện vợ thường nhắn tin và gọi điện cho người ông khác.
Nên nghi ngờ D có quan hệ tình cảm với người khác.
Do vậy vợ chồng thường xuyên cãi nhau và bỏ nhà ra đi.
Ngày 5 tháng 3 năm 2020, khi chị D chuẩn bị bỏ đi, Tòng liên tiếp đâm 16 vết thương.
Làm chị Đê tử vong tại chỗ và đến công an đầu thú khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Qua hai vụ án đau lòng trên, mong rằng những người làm cha mẹ hãy suy nghĩ cho những đứa con của mình.
Trước khi có những hành động dại dột, tránh gây nên gánh nặng không đáng có cho gia đình, xã hội.
Liên quan đến vụ xả thải gây hiện tượng sủi bọt tại suối chợ như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương đã ký quyết định về việc xử phạt vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực bảo vệ môi trường đối với chi nhánh công ty cổ phần bột giặt.

Ngày 3 tháng 6 năm 2020, Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bình Dương cho biết đơn vị này đã gửi tờ trình.
Đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh ra quyết định xử phạt gần 1,2 tỷ đồng đối với chi nhánh công ty cổ phần bột giặt Lix.
Tại khu công nghiệp Đại Đăng, tỉnh Bình Dương vì vi phạm các quy định về bảo vệ môi trường.
Xả thải hóa chất ra môi trường gây nên hiện tượng nổi bọt trắng bất thường tại suối chợ ở Bình Dương.
Quyết định xứ phạt nêu rõ, công ty cổ phần bột giặt Lix đã vi phạm hành chính.
Về thứ nhất, xả nước thải có chứa thông số môi trường thông thường vào môi trường vượt chuẩn.
Và kỹ thuật về chất thải từ 10 lần trở lên trong trường hợp lưu lượng nước thải từ 400 m ba mỗi ngày.
Đến dưới 600 mét khối mỗi ngày.
Trước những vi phạm trên, chi nhánh công ty cổ phần bột giặt Lix tại Bình Dương bị xử lý với hình thức xử phạt chính.
Là phạt tiền với số tiền phạt là 1 tỷ 162 triệu đồng, trong đó hành vi thứ nhất là 912 triệu đồng.
Hành vi thứ hai là 250 triệu đồng.
Ngoài ra, theo quyết định xử phạt này, các biện pháp khắc phục hậu quả là buộc chi nhánh công ty cổ phần bột giặt Lix.
Phải tiếp tục thực hiện các nội dung như thực hiện đầy đủ các nội dung theo báo cáo đánh giá tác động môi trường.
Và giấy xác nhận hoàn thành công trình bảo vệ môi trường phục vụ giai đoạn vận hành của dự án.
Không được để nguyên liệu sản xuất và bao bì chứa nguyên liệu sau khi sử dụng ngoài trời không có mái che.
Chuyển sang một thông tin khác.
Thưa quý vị, sáng ngày 5 tháng 6, sau 3 ngày xét xử thì Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã tuyên án đối với bị cáo Lê Quốc Cường.
Cựu trưởng ban bồi thường giải phóng mặt bằng quận 1 bị truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong thi hành công vụ và cố ý làm trái.
Theo đó, tòa tuyên phạt bị cáo Lê Quốc Cường, cựu trưởng ban bồi thường giải phóng mặt bằng quận 1.
Năm 6 tháng tù về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong thi hành công vụ.
Một năm về tội cố ý làm trái quy định nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Tổng hình phạt là 7 năm 6 tháng tù.
Tuyên phạt bị cáo Quỳnh Thị Cúc, cựu thủ quỹ Ban bồi thường giải phóng mặt bằng quận 1, 9 tháng tù.
Nhưng cho hưởng án treo về tội cố ý làm trái quy định nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Hai bị cáo còn lại là Lê Thị Minh Hiền, cựu giám đốc Ngân hàng Dầu khí Toàn cầu GBBank chi nhánh tp hcm.
Bị phạt 14 năm tù và Nghiêm Tấn Sĩ, cựu phó giám đốc GBBank chi nhánh tp hcm bị phạt 7 năm tù.
Cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo nội dung vụ án, trong thời gian giữ chức vụ giám đốc CB Bank chi nhánh tp hcm giai đoạn hai nghìn.
Lê Thị Thanh Hiền đã gây thất thoát 10 tỷ 500 triệu đồng do tạm ứng quỹ để sử dụng cá nhân.
Cùng thời gian này, Ban Bồi thường Giải phóng mặt bằng quận 1 mở tài khoản để gửi tiền tại GBBank chi nhánh tp Hcm.
Trong đó có 4 tài khoản với tổng số dư gần 10 tỷ 800 triệu đồng.
Đây là số tiền bồi thường từ một dự án trên địa bàn quận 1.
Do quen biết, Hiền nhờ Cường tất toán bốn tài khoản tiền gửi tại GBBank chuyển đến ngân hàng Agribank chi nhánh Chợ Lớn.
Để bảo lãnh khoản vay 10 tỷ 500 triệu đồng của Hiền ở ngân hàng này.
Nhưng thực chất chỉ có gần 280 triệu đồng chuyển đến ngân hàng Agribank chi nhánh Chợ Lớn.
Số tiền còn lại trong bốn tài khoản vẫn còn lại ở GBBank chi nhánh tp hcm.
Mục đích của Hiền là chiếm đoạt 10 tỷ 500 triệu đồng của Ban bồi thường giải phóng mặt bằng quận 1.
Bị cáo Sĩ biết rõ Hiền làm sai nhưng vẫn giúp Hiền thực hiện hành vi vi phạm pháp luật.
Bị cáo Cường đã lợi dụng chức vụ quyền hạn ký giấy đề nghị tất toán 4 tài khoản tiền gửi.
Khiến Ban Bồi thường giải phóng mặt bằng quận 1 thất thoát 10 tỷ 500 triệu đồng.
Cường đòi Hiền trả lại số tiền trên nhưng bà này mất khả năng thanh toán.
Khiến cần phải bù 5 tỷ đồng vào quỹ của bang.
Thưa quý vị, Cơ quan Bảo hiểm xã hội Thành phố Hồ Chí Minh vừa đưa ra kiến nghị lên Ủy ban nhân dân thành phố.
Đề nghị xem xét điều chỉnh điều kiện về thời gian đóng bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Để hưởng lương hưu cho phù hợp với tình hình thực tế.
Hiện nay quy định thời gian đóng bảo hiểm xã hội để hưởng lương hưu là 20 năm là quá dài.
Không phù hợp với tình hình thực tế.
Để phát triển được nhiều đối tượng tham gia, cơ quan bảo hiểm xã hội thành phố kiến nghị.
Cần tăng mức hỗ trợ đối với người dân tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Tăng quyền lợi, mở rộng phạm vi chế độ người lao động được hưởng so với hiện tại theo hướng linh hoạt.
Bổ sung thêm các gói thai sản và ốm đau.
Trong 6 tháng qua, do ảnh hưởng của dịch Covid-19, nhiều đơn vị doanh nghiệp đã thu hẹp sản xuất kinh doanh.
Khi số người tham gia bảo hiểm xã hội giảm đáng kể.
Tính đến đầu tháng 5 năm 2020, số người tham gia bảo hiểm xã hội trên địa bàn thành phố là hơn 7,3 triệu người.
Trong đó có gần 18.000 người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện. Quý vị thân mến, với sự tâm huyết và sáng tạo, một số người dân đã vận dụng kinh nghiệm trồng cây từ hộ gia đình, giúp biến những con hẻm bê tông nhếch nhác rác thải thành những mảng xanh mát mắt. Nhân ngày Môi trường Thế giới ngày 5 tháng 6, truyền hình Công an Nhân dân xin được giới thiệu với tất cả quý vị phóng sự về những khu phố.
Đây là góc sân xanh mướt của gia đình chị Lê Thị Minh Huệ ở quận 3, tp Hcm.
Với khoảng sân chỉ rộng khoảng 2 m hai, vách tường, chân tường, trên không đều được chủ nhân sử dụng.
Để trồng những loại rau cây thuốc bằng cách tận dụng từ những chai lọ đã qua sử dụng.
Cô chỉ có một khoảng sân nhỏ thôi nhưng mà cô cũng cố gắng tạo ra được một mảng xanh cho gia đình cô.
Thì nếu mà cô trồng những cái loại cây để mà rau cải hoặc rau mùng tơi á.
Trước đây cô có trồng thì cô phải chăm sóc rất là chu đáo.
Rất là mệt tại vì mình không có nhiều thời gian.
Nhưng mà cô tìm những cái loại cây mà mình vừa chăm sóc vừa sức của mình.
Mà lại vừa có để dùng cho gia đình.
Thì vừa ngắm được mà vừa có những cái hoa nó đơn giản, nó tạo cái vui mắt cho mình.
Và nó tạo cái mùi thơm khi mình bước vào nhà.
Mình thấy nó vừa mát mà nó vừa thơm.
Thì mình yêu cái nhà của mình, yêu cái gia đình của mình, yêu cái khu phố của mình hơn.
Thời gian gần đây, khu phố 5 phường 9 quận 3.
Hồ Chí Minh được nhiều người tìm đến chiêm ngưỡng, học hỏi cách tạo dựng mảng xanh.
Tại khu vực công cộng.
Những bức tường trong con hẻm tập kết rác thành mảng xanh của cả khu phố.
Được duy trì bởi những người dân thuộc Hội Phụ nữ khu phố 3, phường 9, quận 3.
Có lý lắm, bởi vì cô cảm thấy mừng nhất là tất nhiên là mình đã xóa sạch được.
Cái chuyện mà trước đây là rác ứ đọng và các bác tài xế phóng uế.
Hay là những người đi đường phóng uế này kia kia nọ, không có giữ vệ sinh.
Cũng không nghĩ là nó đẹp được như vậy đâu nha. Tết vừa rồi là mọi người ra chụp hình.
Nó vui thiệt là vui luôn.
Cô mới cảm thấy là mình làm một cái việc rất có ý nghĩa, mặc dầu rất là không ai cho mình.
Bạc nào cũng không ai khen mình cái gì, nhưng mà đại thể không có đợi chính quyền.
Phải khen, nhưng mà nói chung là dần dần là mọi người cũng thấy là cái việc mình làm.
Là có ý nghĩa.
Cái mảng xanh vậy cho đường phố sạch đẹp mà nhà cũng sạch đẹp tươi mát.
Thành ra cô cũng học hỏi theo cái kinh nghiệm của mấy cổ để mà cô cũng.
Trồng rồi cho mình tạo dựng cho cái ngôi nhà của mình nó cũng xanh và đẹp.
Và ở đây thì khu phố đây cũng nhiều người giống như cô cũng đi ngang.
Thấy như vậy cũng học hỏi rồi về người ta cũng tạo dựng cái mảng xanh tại gia đình.
Với mục tiêu đạt 1 triệu cây xanh vào cuối năm 2020, Thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ cần phải nỗ lực rất nhiều để phát triển những mảng xanh đô thị.
Và những mảng xanh nhỏ từ hộ gia đình đến ở khu dân cư như thế này.
Sẽ góp một phần sự trong lành thoáng đẳng cho thành phố.